Thưa quý vị, trên thực địa, giao tranh vẫn tiếp tục nổ ra giữa các binh sĩ của Nga và Ukraine ngay trên các đường phố ở thủ đô Kiev.
Quân đội Nga thậm chí đã tiến vào thành phố Melitopol thuộc tỉnh Đông Nam Zaporozhye của Ukraine mà không gặp phải sự kháng cự nào.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết hiện đã bao vây các thành phố Sumy và Konotop thuộc tỉnh Sumy ở đông bắc Ukraine.
Bộ trên cũng cho hay lực lượng của Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR tự xưng đã chọc thủng phòng tuyến và tiến đến thành phố Volnovakha.
Theo bộ này, hơn 210 cơ sở quân sự ở Ukraine đã bị loại khỏi vòng chiến đấu, đồng thời thu giữ nhiều vũ khí phương Tây cung cấp cho Ukraine.
Trong một diễn biến liên quan cùng ngày, Nga đã phủ quyết dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về chiến dịch của Moscow tại Ukraine. Dự thảo nghị quyết do Mỹ đề xuất.
Tại cuộc bỏ phiếu, Trung Quốc, Ấn Độ và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Bỏ phiếu trắng, trong khi 11 thành viên còn lại bỏ phiếu ủng hộ.
Theo kế hoạch, dự thảo sẽ được đưa ra bỏ phiếu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, nhưng chưa rõ thời gian cụ thể.